Gửi về anh người chiến sĩ áo trắng tôi yêu.
Gửi về em, người nữ chiến sĩ kiên cường.
Những anh hùng nơi tuyến đầu chống dịch.
Quý vị và các bạn đang lắng nghe chuyên mục.
Những lá thư thời Covid-19.
Do báo Sức khỏe và Đời sống, cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế thực hiện.
Chương trình được phát trên các kênh fanpage, YouTube và TikTok của báo Sức khỏe và Đời sống.
Trong chương trình hôm nay, chúng tôi xin gửi đến quý vị khán thính giả.
Câu chuyện của bác sĩ tiến sĩ Quan Thế Dân.
Hiện đang tham gia công tác điều trị.
Tại Bệnh viện Dã chiến Hồi sức cấp cứu Becamex Bình Dương.
Đây là bệnh viện có chức năng thu dung, điều trị, cấp cứu bệnh nhân COVID-19.
Từ mức độ vừa đến nặng và nguy kịch.
Câu chuyện mà bác sĩ Dân chia sẻ.
Là về trường hợp một ca bệnh COVID-19 kỳ tích.
Đang điều trị tại Bệnh viện Dã chiến Hồi sức cấp cứu Becamex Bình Dương.
Xin mời quý vị và các bạn cùng lắng nghe.
Ca bệnh đặc biệt này là một nam bệnh nhân.
Ngay khi nhận buồng, mọi người đã nhận định rằng.
Đây là ca nặng, tràn khí trung thất, tràn khí dưới da.
Tức là bệnh nhân này đã bị COVID-19 ăn thủng phổi.
Nếu trong mấy ngày tới có diễn tiến nặng lên.
Thì cũng không thở máy được do đang tràn khí màng phổi.
Khả năng tử vong của bệnh nhân gần như là chắc chắn.
Khi khám cho bệnh nhân, người bệnh nói với tôi.
Với ánh mắt cầu xin và tràn đầy hy vọng.
Bác cứu cháu với, cháu còn ba con nhỏ.
Vợ cháu vừa mất rồi.
Tôi đáp, được rồi, phải thật yên tâm nằm thở đi.
Không lo nghĩ linh tinh.
Mặc dù động viên bệnh nhân là vậy.
Nhưng thật lòng, lúc đó tôi đã cho rằng.
Bệnh nhân khó qua khỏi.
Kết quả xét nghiệm cho thấy.
Các chỉ số của bão cytokine đang hoành hành dữ dội.
Hai lá phổi bệnh nhân viêm trắng xóa.
Chúng tôi phải dùng tối đa oxy hỗ trợ.
Như thở oxy dòng cao HFNC 60 lít trên phút.
Rồi lại chụp thêm ra ngoài một cái mask oxy 15 lít trên phút.
Oxy phun ào ào như thác lũ.
Nhưng phổi viêm nặng như thế.

Cũng không vào máu.
Mặc dù bệnh nhân thiếu oxy.
Người rất mệt và khó chịu.
Nhưng luôn ngoan ngoãn nằm sấp suốt ngày.
Hổn hển hớp từng ngụm oxy.
Cố giành sự sống để về với con.
Đến bữa, cố gắng ăn để lấy sức.
Nghị lực sống của nam bệnh nhân.
Khiến tôi vô cùng cảm động.
Có lẽ tình cha con máu mủ.
Tình thâm đã tiếp thêm sức mạnh.
Để bệnh nhân chiến đấu với tử thần.
Không gì bằng tình cảm gia đình.
Tôi nhấc vội mặt nạ oxy ra.
Bón cho anh một thìa cháo.
Anh há mồm ăn vội.
Rồi lại chụp ngay cái mặt nạ oxy xuống.
Phải dùng từ đớp.
Mới có thể lột tả được hành động ăn khẩn trương như thế nào.
Ăn và thở.
Và đặc biệt.
Anh là một người rất có nghị lực.
Biết chịu đựng, không hoảng loạn.
Than vãn, kêu ca.
Cái cảm giác khó thở.
Là trải nghiệm kinh khủng nhất.
Ít ai giữ được bình tĩnh.
Nhưng càng la lối, càng kêu ca.
Thì càng thở.
Gấp, phổi càng tổn thương nặng lên.
Mỗi sáng khi tôi vào phòng bệnh.
Vào là thấy nam bệnh nhân nằm sấp.
Hay vòi phun oxy kêu phè phè.
Đầu đẫm mồ hôi.
Nhưng vẫn đang cố gắng chống chọi.
Thế rồi, kỳ tích đã xảy ra.
Bệnh nhân từ từ khỏe lên.
Chỉ số SPO2 tăng dần.
Bệnh nhân được giảm dần liều oxy.
Sắp về với.

Nhìn thấy tôi, nam bệnh nhân lại ngước lên nói.
Bác cố cứu cháu nhé.
Sáng ngày 3 tháng 9.
Liều oxy đã giảm khá nhiều.
Tôi hỏi bệnh nhân.
Bây giờ bác bỏ cái máy này đi nhá.
Cháu tập thở giảm dần oxy đi.
Thì mới về với con được.
Có lẽ nhiều người chưa trải qua sẽ không biết.
Người khó thở sợ bị cắt mất nguồn oxy lắm.
Ánh mắt bệnh nhân lại ánh lên.
Vẻ quyết tâm và đồng ý để tôi tắt máy.
Sau ngừng máy oxy dòng cao.
Bệnh nhân chỉ còn thở oxy qua mặt nạ.
mười năm phút trôi qua
Oxy máu vẫn không giảm mấy.
Bệnh nhân vẫn thở đều.
Không phải gắng sức.
Thế là thành công rồi.
Trong lòng tôi vui sướng vô cùng.
Động viên anh làm tốt lắm.
Sắp về với con rồi.
Nam bệnh nhân mỉm cười rạng rỡ.
Tay nắm vòi phun oxy không dùng đến giơ lên.
Như minh chứng cho sự quyết tâm sống của mình.
Buổi chiều mùng 3 tháng 9.
Bệnh nhân chụp cắt lớp CT phổi.
Nhìn phổi của bệnh nhân đông đặc gần hết.
Chỉ còn một chút phổi lành.
Nhưng bệnh nhân đã cai được oxy dòng cao.
Đây là điều thật kỳ diệu.
Bên cạnh nỗ lực của các y bác sĩ.
Thì nỗ lực của bệnh nhân.
Tinh thần không bỏ cuộc.
Cũng rất quan trọng trong việc tự cứu mình.
Trong khoa bệnh COVID-19 nặng.
Nơi cuộc chiến với Covid-19 diễn ra căng thẳng nhất.
Từng phút từng giờ.
Vì nó liên quan đến mạng sống của bệnh nhân.
Chúng tôi dường như làm việc không.

Nếu có một bệnh nhân được cứu sống.
Là cả khoa sẽ truyền tin nhau.
Mừng cho bệnh nhân.
Và cũng là nguồn động viên cho chính nhân viên y tế.
Có thêm động lực để tiếp tục cố gắng. Gửi về em người nữ.
Quý vị và các bạn vừa lắng nghe câu chuyện.
Của bác sĩ Quan Thế Dân.
Hiện đang tham gia công tác điều trị.
Tại Bệnh viện Dã chiến Hồi sức cấp cứu Becamex Bình Dương.
Kể về sự hồi sinh kỳ diệu.
Nhờ tinh thần không bỏ cuộc.
Và nỗ lực của một bệnh nhân mắc COVID-19 nặng.
Có thể thấy.
Liều thuốc tinh thần đối với các bệnh nhân COVID-19.
Là vô cùng quan trọng.
Vì vậy mong rằng.
Các bệnh nhân chúng ta đừng bao giờ bỏ cuộc.
Hãy luôn giữ tinh thần lạc quan.
Dù trong bất cứ hoàn cảnh nào.
Bên cạnh đó.
Thay mặt chương trình và quý vị khán giả.
Xin được gửi lời cảm ơn và tri ân.
Đến bác sĩ Quan Thế Dân.
Cùng các đồng nghiệp đã chịu rất nhiều vất vả, hy sinh.
Để có thể đem lại sự sống cho bệnh nhân.
Rất mong các bác sĩ.
Tiếp tục cố gắng.
Để có thể cứu được nhiều bệnh nhân hơn nữa.
Và chương trình Những lá thư thời Covid-19 hôm nay.
Cũng xin được khép lại tại đây.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã theo dõi.
Quý vị cũng đừng quên gửi những lá thư tâm sự về cho chương trình.
Thông qua địa chỉ email.
Bạn đọc @sứckhoẻđờisống.vn.
Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại.
Tình người lưu nghi, xin hát mãi một niềm tin.